Bộ Y tế cho biết tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.150.625 ca.
Trong đó có 934.444 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này lần lượt là thành phố Hồ Chí Minh 460.789 ca.
Bình Dương 278.102 ca, Đồng Nai là 83.965 ca, Long An 37.644 ca, Tiền Giang 24.116 ca.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là 112 944 634 liều.
trong đó tiêm một mũi là sáu mươi bảy tám trăm hai mươi bốn năm liều tiêm mũi hai là bốn mươi năm một trăm hai mươi sáu trăm hai mươi chín liều
tiêm mũi 2 là 45 120 629 liều.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty sản xuất.
Xuất nhập khẩu Bình Dương, trách nhiệm hữu hạn một thành viên thuộc Tổng công ty mùng 3 tháng 2.
Căn cứ vào tài liệu điều tra thu thập được ngày 22 tháng 11 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với bốn bị can gồm: 1. Hồ Đắc Hiếu.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn và Thẩm định giá Đông Nam.
Hai. Hà Văn Thuận, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương.
Hiện là tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và quản lý dự án Bình Dương.
Nguyễn Kim Liên, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương.
Vũ Thị Lợi, nguyên trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Tri cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương.
Hiện là phó phòng tài chính doanh nghiệp thuộc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương.
Bốn bị can trên đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí theo điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt đề.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận vừa triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc dưới hình thức cá cược trực tuyến qua mạng internet.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Hoàng Gia Bảo, sinh năm 1986.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Hoàng Gia Bảo cùng 6 đối tượng có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ gần 436 triệu đồng, 17 điện thoại di động.
Ba máy tính sách tay, một máy tính bảng, hai xe ô tô du lịch 4 chỗ, ba thẻ tiến dụng.
Một khẩu súng bắn đạn bi sắt cùng một số chứng cứ tài liệu liên quan.
Theo đó, Bảo đã sử dụng hai tài khoản Supermaster.
Phân cấp 11 tài khoản master và 28 tài khoản agent để chuyển giao cho nhiều đối tượng.
Tham gia đánh bạc dưới các hình thức cá cược bóng đá, đánh bài trực tuyến.
Từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 10, đường dây đánh bạc do Bảo điều hành.
Với tổng số điểm cá cược lên đến 14 triệu điểm.
Ước tính hơn 700 tỷ đồng với trên 500 đối tượng tham gia.
Đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra.
Tại Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, gọi tắt là Tổng công ty mùng 3 tháng 2.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, ngày 22 tháng 11 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với bốn bị can gồm.
Hồ Đắc Hiếu, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn và Thẩm định giá Đông Nam.
Hà Văn Thuận, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương.
Hiện là tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư.
Và Quản lý Dự án Bình Dương. Nguyễn Kim Liên.
Nguyên Tri cục trưởng Tri cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương.
Vũ Thị Lợi, nguyên trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Chi cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương.
Hiện là phó phòng tài chính doanh nghiệp thuộc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương.
Bốn bị can trên đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí theo điều 219 Bộ luật hình sự hai nghìn mười năm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Cũng liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị truy tố các ông.
Trần Văn Nam, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương, Phạm Văn Cảnh, nguyên Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Dương, Trần Thanh Liêm, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Tỉnh Bình Dương, Nguyễn Thanh Trúc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Liên quan đến vụ án giết người xảy ra ngày 15 tháng 10 năm 2020 tại phường 6, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã xét xử sơ thẩm hình sự đối với 11 bị cáo trong vụ án.
Theo cáo trạng vào lúc h 30 phút ngày 15 tháng 10 năm 2020, trong lúc ăn nhậu tại một quán trên địa bàn phường 6.
Nhóm 11 đối tượng cùng chú thành phố Tuy Hòa xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với nhóm của Phan Hữu Lộc, chú xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa.
Khi thấy nhóm của Phan Hữu Lộc bỏ chạy, các đối tượng trên về nhà lấy hung khí rồi tìm người trong nhóm của Lộc để đánh.
Hậu quả Lộc đã bị nhóm 11 đối tượng trên đánh tử vong.
Ngoài ra, ngoài gây án mạng, băng nhóm này còn đập phá làm hư hỏng ba xe mô tô tại quán ăn.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 101 năm tù giam về tội giết người cho 11 bị cáo.
Trong đó Trần Nhật Vũ bị mức án cao nhất là 16 năm tù.
Riêng hai bị cáo Trần Xuân Huy và Nguyễn Thành Thi bị thêm tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Ngoài án phạt tù, 11 bị cáo trên còn phải liên đới trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho gia đình nạn nhân với tổng số tiền 320 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa khởi tố đối tượng Hà Trường Vũ.
Trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội về hành vi trộm cắp tài sản, đồng thời khởi tố hai bị can Nguyễn Văn Tân.
Trú tại quận Hoàn Kiếm và Nguyễn Phú Sơn, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ, Công an quận Hoàn Kiếm phát hiện ổ nhóm đối tượng có hành vi trộm cắp xe máy.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Công an quận Hoàn Kiếm lập án đấu tranh.
Quá trình điều tra, đến ngày 11 tháng 11, các lực lượng của Công an quận Hoàn Kiếm phối hợp với các phòng nghiệp vụ của Công an thành phố.
Bắt giữ ổ nhóm Hà Trường Vũ, thu giữ 7 xe máy, một SH, một xe Lit, một xe Piaggio Jeep, hai xe Vision và hai xe Dream.
Van phá khóa, một máy mài cùng nhiều vật dụng có liên quan.
Đáng chú ý, trong đó có 6 chiếc xe máy là tang vật của các vụ trộm cắp trên địa bàn Đống Đa, Ba Đình, Long Biên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm tiếp tục đấu tranh khai thác, mở rộng vụ án.
Trộm cắp tài sản và không tố giác tội phạm, 7 đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh tạm giữ.
Chủ mưu cầm đầu nhóm đối tượng này là Hoàng Văn Hiếu.
Tổ trưởng tổ sửa chữa bảo dưỡng thiết bị máy CNC trong công ty Intop.
Hiếu nhiều lần chỉ đạo công nhân do mình phụ trách tháo các thiết bị bộ điều khiển ABM của máy để đi sửa chữa bảo dưỡng.
Sau đó bàn bạc với lái xe của công ty là Nguyễn Văn Sơn đóng số thiết bị trên vào thùng và vận chuyển đi bán.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an làm rõ từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 7 năm hai nghìn hai mươi.
Hiếu, Sơn và năm đối tượng khác đã trộm cắp 50 thiết bị điều khiển APM của máy CNC.
Vận chuyển pháo nổ trái phép đi tiêu thụ, đối tượng Võ Xuân Hải trú tại phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hải Dương phối hợp với công an xã An Thượng, thành phố Hải Dương bắt giữ.
Chiều ngày 23 tháng 11, trên đường 390 thuộc địa phận xã An Thượng, thành phố Hải Dương, lực lượng chức năng bắt quả tang Hải đang vận chuyển một túi xách màu đen.
Bên trong có chứa 87 quả pháo nổ, một hộp pháo dạng pháo giàn in hoa văn và chữ nước ngoài.
Đối tượng vận chuyển thuê đến giao cho người mua ở thôn Trác Châu, xã An Thượng. Quá trình đi giao hàng thì bị bắt giữ.
Nhặt được 290 triệu đồng rơi trên đường, hạ sĩ Vũ Thế Đức sinh năm 2001, chiến sĩ nghĩa vụ đội chữa cháy trung tâm thuộc phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng trình báo với công an phường Gia Cẩm.
Thành phố Việt Trì để liên hệ và trả lại cho người đánh rơi. Hành động trên của hạ sĩ Vũ Thế Đức đã để lại ấn tượng.
Và những tình cảm tốt đẹp của người dân.
Khoảng 11 giờ ngày 24 tháng 11, hạ sĩ Vũ Thế Đức trên đường về quê ở xã Phượng Lâu, thành phố Việt Trì, khi đến đoạn đường Phù Đổng.
Thành phố Việt Trì đã phát hiện một bọc ni lông màu đen rơi trên đường, bên trong có 290 triệu đồng.
Đồng chí Đức đã nhanh chóng giao nộp số tiền trên cho công an phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì để tìm người đánh rơi.
Ngay sau đó, công an phường Gia Cẩm đã xác định được chủ nhân của số tiền trên là anh Phạm Trung Sơn.
Sinh năm 1991, đang ở và làm việc ở khu 3, phường Dĩu Lâu, thành phố Việt Trì.
Nhận lại số tiền 290 triệu đồng từ công an phường Gia Cẩm, anh Phạm Trung Sơn đã bày tỏ sự biết ơn sâu sắc đến hạ sĩ Vũ Thế Đức.
Theo anh Sơn, buổi trưa ngày 24 tháng 11, anh Sơn rút 290 triệu đồng từ ngân hàng, trên đường về nhà do bất cẩn nên đã đánh rơi số tiền trên.
Với mục tiêu hoàn thành việc cấp căn cước công dân cho người dân trước ngày 31 tháng 12 năm nay.
Công an thành phố Đà Nẵng đang nỗ lực ngày đêm để đẩy nhanh tiến độ.
Ngoài việc tăng cường về cơ sở thì các đơn vị công an thành phố còn triển khai nhiều mô hình sáng tạo, hỗ trợ tối đa cho người dân.
Và xe lưu động về tận khu dân cư cấp căn cước công dân là một trong những cách làm hay đang được áp dụng tại thành phố Đà Nẵng.
Khu dân cư Tân An, phường An Khê, quận Thanh Khê.
Hôm nay người dân không cần phải đến trụ sở công an phường để làm căn cước công dân.
Thay vào đó, người dân có thể làm ngay tại nơi ở của mình.
Với mô hình xe lưu động cấp căn cước công dân như thế này đã tạo sự thuận tiện cho người dân, nhất là người già yếu, khuyết tật.
Quy trình cấp vì thế cũng nhanh chóng hơn. Ở đây thì đa số là người già cả đã về hưu, thì chúng tôi thấy việc làm như thế là rất là tiện lợi, có ích và mỗi người dân.
Việc làm rất tốt, rất có ý nghĩa, đặc biệt là rất tạo thuận lợi cho người dân nói chung.
Và nhất là những người già cả ốm đau bệnh tật không đi lại được hoặc khó khăn trong đi lại.
Ngay kể cả các trường hợp mà bệnh nhân, người dân không may bị bệnh khuyết tật như con gái tôi chẳng hạn, tới đây cũng sẽ được làm tại nhà.
Tôi thấy đấy là một sự quan tâm rất đúng lúc, đúng chỗ và đặc biệt là tạo thuận lợi rất nhiều trong thủ tục hành chính của người dân.
Phấn khởi, hào hứng.
Bởi sự tận tâm tận tình của từng cán bộ chiến sĩ là tâm trạng chung của người dân tại đây.
Sau 3 ngày triển khai, mô hình tổ lưu động đã cấp cho hơn 500 trường hợp, góp phần đẩy nhanh tiến độ cấp thẻ căn cước công dân trên địa bàn toàn quận.
Cùng với việc nỗ lực cấp căn cước công dân, công an quận Thanh Khê cũng tăng cường cán bộ chiến sĩ xuống địa bàn trả thẻ căn cước công dân.
Hiện tiến độ trả thẻ đạt hơn 85% số thẻ đã cấp.
Riêng căn cước công dân của công an quận đã đạt trên 90% rồi.
Đối với trả thẻ căn cước công dân thì khi mà bộ chuyển về bao nhiêu là công an quận chỉ đạo cho cảnh sát khu vực là kể cả ban đêm và kể cả ngày thứ bảy chủ nhật.
Lúc nào mà người dân có ở nhà thì mang thẻ xuống tặng người hộ dân để trả cho họ.
Việc áp dụng các mô hình, cách làm hay tạo thuận lợi cho người dân sẽ đem lại hiệu quả trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Hướng đến mục tiêu là phục vụ tốt nhất cho người dân.
Liên quan đến sai phạm đấu thầu tại Bệnh viện Mắt Tp Hcm.
Cơ quan công an vừa quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 cán bộ bệnh viện này, trong đó có Phó Giám đốc Nguyễn Trí Dũng.
Trước đó vào tháng 2 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam 4 bị can tại Bệnh viện Mắt.
Gồm Nguyễn Minh Khải, giám đốc, Võ Thị Trinh Nga, phó giám đốc, Phí Duy Tiến, nguyên phó giám đốc.
Nguyễn Quốc Toản, nguyên trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Mở rộng điều tra, ngày 24 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục khởi tố bị can để tạm giam với bốn đối tượng.
Là cán bộ viên chức bệnh viện mắt với vai trò đồng phạm, trong đó có ông Nguyễn Trí Dũng, phó giám đốc bệnh viện.
Phan Thị Bích Hạnh, trưởng phòng tài chính kế toán, Nguyễn Đỗ Nguyên, trưởng khoa tổng hợp, Lương Ngọc Tuấn.
Phó trưởng khoa khám mắt. Các quyết định nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết vừa triệt phá một đường dây chuyên dùng thủ đoạn lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Rồi đánh tráo giấy thật mang đi chuyển nhượng cầm cố để chiếm đoạt tổng giá trị là hơn 80 tỷ đồng.
Đối tượng cầm đầu đường dây được xác định là Lưu Hoàng Hải, trú tại quận 6, tp hcm.
Thủ đoạn Hải và đồng bọn là tìm số điện thoại của những người đang cần bán đất, bán nhà để xin giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đem photo rồi làm giả, sau đó liên hệ gặp chủ đất, vờ xem vị trí đất, nhà, rồi đề nghị chủ đất cho xem giấy chứng nhận và tìm cách đánh tráo.
Có được giấy thật, chúng chuyển nhượng cho người khác với giá rẻ hơn giá thị trường hoặc đem đi cầm cố.
Do giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật nên văn phòng công chứng và phòng tài nguyên và môi trường không phát hiện.
Đến khi bị bắt, nhóm của Hải đã thực hiện 4 vụ đánh tráo 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên địa bàn quận Ninh Kiều và quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Với tổng trị giá trên 80 tỷ đồng, trong đó 4 giấy đã bị cầm cố hoặc bán thu lợi hơn 15 tỷ đồng.
Ngoài ra, chúng còn làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở các tỉnh Long An, Bến Tre, Đồng Tháp và Sóc Trăng.
Kính thưa quý vị, ngày 24 tháng 11, Công an phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã mời Huỳnh Ngọc Trương.
Sinh năm 1995 lên làm việc để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó ngày 23 tháng 11, Huỳnh Ngọc Trương điều khiển xe máy tới chốt kiểm soát dịch Covid-19 trên đường Cao Thắng, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết.
Lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ trực chốt để yêu cầu dừng lại để kiểm tra các loại giấy tờ theo quy định.
Nhưng Huỳnh Ngọc Trương đã không xuất trình được các loại giấy tờ này.
Mặc dù đã được lực lượng chức năng giải thích về các thủ tục để được đi qua chốt, nhưng đối tượng không chấp hành.
Mà còn có hành vi chửi bới hăm dọa, lao vào đánh một cán bộ công an đang thi hành công vụ tại chốt.
Hiện vụ việc công an phường Bình Hưng đã hoàn tất thủ tục để bàn giao hồ sơ ban đầu cho công an thành phố Phan Thiết thủ lý điều tra theo quy định.
Ngày 24 tháng 11, Tòa án Nhân dân huyện Trần Văn Thời, Cà Mau tuyên phạt 1 năm tù đối với Lâm Minh Hiệp, 27 tuổi.
Ở xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Dơi về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo hồ sơ, mặc dù Hiệp biết rõ bản thân có tiếp xúc với người đã dương tính với SARS-CoV-2 tại phường 8, thành phố Cà Mau.
Nhưng Hiệp không khai báo y tế mà tự ý về nhà cha vợ tại ấp 1 tháng 5, xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời.
Tại đây, Hiệp tiếp xúc gần và ăn uống chung với 5 người là người thân trong gia đình đến ngày 6 tháng 9.
Hiệp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 và những người tiếp xúc với Hiệp sau đó đều có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Tại phiên tòa, Hiệp đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình do sợ bị đưa đi cách ly tập trung và bị lây nhiễm chéo trong quá trình cách ly.
Nên Hiệp không đi khai báo y tế theo quy định và đã làm lây lan dịch bệnh cho người khác.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 200 bị hại xảy ra tại Đồng Nai như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã chỉ ra hàng loạt sai phạm trong quá trình thi hành bản án.
Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao cũng đã hủy các bản án và Bộ Công an đang điều tra lại vụ việc ngay từ đầu.
Theo hồ sơ vụ án, năm 2009, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai ban hành các quyết định giao đất cho công ty cổ phần Sài Gòn Cây Cảnh.
Đại diện ông Nguyễn Văn Tình, giám đốc và vợ là bà Nguyễn Thị Chí Sương, phó giám đốc làm chủ đầu tư dự án khu dân cư xã Tam Phước.
Để đầu tư vào dự án, ông Tình bà Sương đã vay tiền ngân hàng, huy động vốn từ vợ chồng ông Lê Đình Tài, bà Trần Thị Hải Yến.
Và hơn 200 cá nhân khác bằng hình thức ký kết hợp đồng góp vốn.
Do không có khả năng trả nợ, vợ chồng ông Tình bị truy cứu trách nhiệm hình sự về các tội lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai xét xử sơ thẩm tại bản án số 100.
Ngày 8 tháng 5 năm 2013, Tòa án cấp cao tại tp hcm xét xử phúc thẩm đã hủy bản án sơ thẩm và yêu cầu điều tra bổ sung.
Sau đó, các cơ quan tố tụng tỉnh Đồng Nai đã tách vụ án này ra thành hai vụ gồm.
Vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của vợ chồng ông Lê Đình Tài, bà Trần Thị Hải Yến.
Và vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 223 cá nhân còn lại góp vốn vào dự án.
Vụ án thứ nhất được Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai xét xử sơ thẩm năm 2000.
Tòa án nhân dân tối cao tại tp hcm xét xử phúc thẩm năm hai nghìn mười.
Còn vụ án thứ hai lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 223 cá nhân.
Năm năm sau mới được Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai xét xử. Cục thi hành án dân sự Đồng Nai.
Đã kê biên quyền sử dụng đất và tài sản trên diện tích hơn 10,2 hectare đất.
Nằm trong dự án khu dân cư Tam Phước của ông Tình bà Sương để thi hành án cho vụ án thứ nhất.
Sau đó ông Tài là người mua trúng đấu giá khu đất này vào năm 2007.
Việc này đã khiến hơn 200 bị hại trong vụ án thứ hai.
Bị ảnh hưởng quyền lợi dẫn đến khiếu kiện kéo dài.
Người khác cũng góp vốn đầu tư vào dự án đã bị xâm hại.
Tôi đề nghị cơ quan chức năng xem xét lại quá trình thi hành án để đảm bảo quyền lợi cho chúng tôi.
Bán đấu giá cho ông Tài hết. Bây giờ chúng tôi còn được cái gì nữa?
Giờ tôi yêu cầu cơ quan chính quyền các cấp hỗ trợ cho chúng tôi.
Bảo vệ quyền lợi cho tôi và hơn 200 người.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao có kết luận số 83 KL VKSTC.
Nêu ra hàng loạt vi phạm trong quá trình thi hành án của vụ án trên như.
Vi phạm trong việc xác minh điều kiện thi hành án về hợp đồng thế chấp vay tiền.
Vi phạm trong việc xử lý 10,2 hectare đất có tranh chấp liên quan đến quyền và nghĩa vụ.
Của công ty Sài Gòn Cây Cảnh và hơn 200 cá nhân góp vốn đầu tư vào dự án khu dân cư Tam Phước.
Kết luận này cũng xác định trách nhiệm để xảy ra những vi phạm trên.
Trước hết, trách nhiệm thuộc về chấp hành viên.
Thực hiện không đúng các quy định pháp luật.
Gây thiệt hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức và cá nhân.
Cụ thể đã gây thiệt hại hơn 11 tỷ đồng, có dấu hiệu vi phạm luật hình sự.
Do đó, Viện Kiểm sát tối cao kiến nghị.
Cục trưởng Cục Thi hành án dân sự tỉnh Đồng Nai tổ chức khắc phục ngay những vi phạm nêu trên.
Ngày 24 tháng 11 năm 2021, Cục Thi hành án dân sự tỉnh Đồng Nai cũng đã có thông tin về vụ việc này.
Để đảm bảo thi hành án cho tất cả các bị hại theo quyết định giám đốc thẩm số 20. Hàng trăm bị hại kỳ vọng vụ án sẽ được điều tra xét xử lại công bằng, đúng pháp luật, đảm bảo quyền và lợi ích của những người liên quan. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ án điển hình này trong các bản tin sau. Để chuẩn bị cho việc xây dựng phương án mở cửa trường học, tổ chức cho học sinh đi học trực tiếp trở lại trong điều kiện thích ứng với dịch Covid-19.
Sở Giáo dục Đào tạo đã thống kê tình hình học sinh học tại các địa phương khác và học sinh đang còn ở địa phương khác.
Và theo đó thì hiện có hơn 50.000 học sinh từ mầm non cho đến trung học phổ thông ở hoặc là học tạm tại các địa phương khác chưa trở lại thành phố.
Cụ thể ở bậc mầm non, số trẻ chưa trở lại tp hcm là 22.
Trong đó ở khối nhà trẻ có 7.092 trẻ, khối mẫu giáo có 15.496 trẻ.
Ở bậc tiểu học có khoảng 24.000 học sinh ở tỉnh đang học trực tuyến, có 4.981 học sinh đăng ký học tạm tại các tỉnh và có 1.285 học sinh nhà trường chưa liên hệ được với phụ huynh học sinh.
Tương tự, ở bậc trung học cơ sở, có 932 học sinh đăng ký học tạm tại địa phương khác và có 859 học sinh của các tỉnh đăng ký học tạm tại các trường trung học cơ sở ở các quận.
Quyện của tp hcm.
Còn ở bậc trung học phổ thông, số học sinh đang học tạm ở tỉnh khác là 148 và số học sinh của các địa phương đang học tạm tại tp hcm là 501.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, khi học sinh trở lại học trực tiếp, Sở Giáo dục Đào tạo yêu cầu các nhà trường tổ chức khảo sát phân loại trình độ học sinh.
Có kế hoạch phụ đạo, bồi dưỡng và kiểm tra đánh giá những nội dung đã học theo yêu cầu cần đạt của môn học.
Ngày 24 tháng 11, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Tháp cùng lãnh đạo xã Tân Dương, huyện Lai Vung đã đến thăm hỏi.
Động viên gia đình anh Đỗ Phước Sang có vợ và hai con nhỏ tử vong trong vụ cháy tiệm tạp hóa được hai vợ chồng anh thuê bán ở xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc.
Trước đó, khoảng 23 giờ đêm ngày 22 tháng 11, người dân xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc phát hiện ngọn lửa bốc lên từ tiệm bán hàng tạp hóa gần trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Tân Quy Tây.
Tuy được phát hiện chữa cháy, nhưng do nhà có rất nhiều vật dụng dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát mạnh khiến căn nhà bị thiêu rụi.
Vụ hỏa hoạn làm ba người trong gia đình tử vong gồm vợ và hai con ruột 13 tuổi và 4 tuổi của anh Sang.
Riêng anh Sang may mắn thoát ra ngoài nhưng cũng bị bỏng ở chân.
Đoàn đã chia sẻ nỗi đau mất mát quá lớn này, động viên anh Sang cố gắng vượt qua điều trị vết thương bị bỏng.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Tháp cũng hỗ trợ gia đình anh số tiền 9 triệu đồng.
Hiện ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ cháy.
bị thương tám trăm ba mươi chín người giảm hơn hai trăm năm mươi vụ giảm sáu mươi sáu người chết và giảm hai trăm hai mươi tám người bị thương so với cùng kỳ năm trước
Trong đó đường bộ xảy ra 1.169 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt mạng 555 người, bị thương 839 người, giảm hơn 250 vụ, giảm 66 người chết và giảm 228 người bị thương so với cùng kỳ năm trước. Đường
Xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông làm 3 người thiệt mạng, 2 người bị thương. Tuyến đường thủy xảy ra 3 vụ làm 1 người thiệt mạng, không có người bị thương.
Tuyến hàng hải trong tháng 11 không xảy ra tai nạn.
Tính chung trong 11 tháng qua, toàn quốc đã xảy ra 10.137 vụ tai nạn giao thông.
Làm hơn 5.100 người thiệt mạng và hơn 7.000 người bị thương.
So với 11 tháng năm 2020.
Số vụ tai nạn giao thông đã giảm 3.329 vụ, số người thiệt mạng giảm 1.104 người.
Và số người bị thương đã giảm 2.950 người.
Một thông tin đáng chú ý khác đó là Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội vừa có công văn.
Đôn đốc các đơn vị kinh doanh vận tải thực hiện việc lắp camera trên xe ô tô vận tải.
Theo quy định tại Nghị định số 102020 NDCP.
Theo Sở Giao thông Vận tải, mặc dù đã ban hành nhiều văn bản đôn đốc.
Nhưng các đơn vị kinh doanh vận tải thuộc đối tượng lắp camera thực hiện việc lắp đặt.
Nhưng số lượng phương tiện lắp camera chiếm tỷ lệ còn thấp theo quy định.
Để đảm bảo thực hiện việc lắp camera trên xe ô tô kinh doanh vận tải.
Theo quy định tại Nghị định số 102020 và Nghị quyết số 66 ngày 1 tháng 7 năm 2021 của Chính phủ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Có sức chứa từ 9 chỗ kể cả người lái, xe container, xe đầu kéo trên địa bàn thành phố.
Khẩn trương thực hiện việc lắp camera trên xe ô tô theo quy định.
Lượng khách sử dụng dịch vụ này khá thưa thớt.
Thì bắt đầu từ cuối tháng 10 trở đây, khách đi xe buýt đã tăng trở lại.
Để có thể phục vụ tốt nhất và thuận tiện nhất cho người dân sử dụng xe buýt.
Thì mới đây Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội đã có văn bản gửi tới Ủy ban nhân dân thành phố.
Kiến nghị cho phép loại hình phương tiện công cộng này được hoạt động 100% công suất vào giờ cao điểm.
Tuy nhiên thì xung quanh vấn đề này vẫn còn rất nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Vì sao trong thời điểm cả ngành vận tải hành khách đều hoạt động cầm chừng, đều ghi nhận tình trạng thua lỗ?
Nhưng mà xe buýt vốn luôn ì ạch trong suốt lịch sử hoạt động thì lại nổi lên như là một điểm sáng hiếm hoi cho ngành vận tải hành khách.
Đây là một tín hiệu đáng mừng hay là đáng lo ngại?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Dịch bệnh thì đã và đang mang đến nhiều tác động tiêu cực cho ngành vận tải, đặc biệt là vận tải khách.
Và hãy cùng chúng tôi điểm lại một số loại hình vận tải khách hiện vẫn đang hoạt động để hiểu lý do vì sao.
Một số loại hình như là taxi này, xe khách liên tỉnh thì liên tục ghi nhận tình trạng thua lỗ.
Và thậm chí nhiều doanh nghiệp còn phải cắt giảm đến mức thấp nhất rất nhiều chi phí hoạt động.
Thậm chí bán cả phương tiện đi để có thể duy trì được qua cái giai đoạn khó khăn này.
Trong khi đó thì xe buýt lại đi ngược lại hoàn toàn với xu thế chung.
Và phải chăng đây là một tín hiệu rất là đáng mừng khi mà người dân đã dành nhiều tình cảm hơn.
Cho loại hình vận tải công cộng này hay đó là một câu chuyện khác?
Xe khách liên tỉnh gần như tê liệt hoàn toàn kể cả khi được phép chạy lại.
Tiền vé không đủ chi phí vận hành khi mà giá xăng liên tục tăng.
Những chuyến xe ghi nhận tình trạng chạy rỗng, không quá nổi 5 khách xuất bến.
Taxi, loại hình vận tải công cộng có nhiều tín hiệu khả quan hơn.
Cũng ghi nhận tình trạng thua lỗ nặng, chạy cầm chừng với trung bình 1/3 số lượng xe hiện có.
Thế nhưng đến xe buýt thì lại rất khác.
Loại hình vận tải công cộng này đang được đề xuất chạy 100% công suất vào giờ cao điểm.
Vâng, đây là một trạm trung chuyển xe buýt và bây giờ là khoảng 8 giờ hơn, là khung giờ cao điểm sáng.
Và cũng nằm trong cái khoảng thời gian được đề xuất sẽ tăng tần suất.
Tăng công suất của xe buýt để đảm bảo phục vụ yêu cầu nhu cầu của người dân đi lại được thuận tiện.
Dễ dàng cũng như là đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch.
Và chúng ta hãy cùng xem số lượng hành khách trên những chuyến xe trong thời điểm này như thế nào. Ít lắm, mỗi chuyến xe chỉ có 3, 4, 5 người là cùng, còn không.
Đối với bất kỳ hoạt động kinh doanh nào thì nguồn thu đóng vai trò tối quan trọng.
Và trong vận tải khách thì đó là số lượng hành khách, số vé bán ra.
Vậy từ trước đến nay.
Xe buýt chủ yếu phục vụ cho đối tượng nào là chính và đối tượng đó hiện có đang sử dụng xe buýt hay không? Thực ra nhu cầu vận tải của chúng ta bây giờ giảm sút rất.
đối tượng nào là chính và đối tượng đó hiện có đang sử dụng xe buýt hay không
Loạt các trường đại học ấy, nó vẫn vắng hoe. Tức là cái lượng khách của nó mặc dù đã chạy vào giờ cao điểm rồi.
Và chạy 50, tức là sức chứa chúng ta cho phép cho 50% thôi.
Ví dụ như biết 80 thì chở 40 thôi đấy.
Thì hiện nay hầu như là giờ cao điểm tôi thấy là cũng không có lấp đầy được cái 40 du khách đấy đâu.
Còn những cái tuyến buýt mà tôi nói là nó ví dụ như là đi qua những cái bệnh viện.
Rồi đi qua các bến xe thì hiện nay là cái lượng khách ở bến xe cũng giảm sút rất nhiều.
Thực tế thì xe buýt rất khác.
Với các loại hình vận tải công cộng khác.
Đây là loại hình vận tải khách duy nhất không cần quan tâm đến số lượng hành khách nhiều hay ít.
Mà chỉ cần chạy đủ, chạy đúng tần suất của tuyến.
Khách nhiều hay ít, lỗ nhiều hay lỗ ít cũng không cần phải quan tâm.
Bởi đã có trợ giá của ngân sách.
Vậy càng chạy nhiều, càng tăng công suất thì trợ giá cũng càng nhiều.
Nhưng hiệu quả cũng là bài toán cần phải cân nhắc.
Chúng ta phải xét đến bài toán hiệu quả.
Chúng ta bỏ ra một số tiền trợ giá rất lớn, khổng lồ, hàng nghìn tỷ đồng một năm để.
Để có một lượng hành khách.
Nhất định cho xe buýt trong thời gian mà xảy ra dịch bệnh như thế.
Thì lượng khách giảm sút rất nhiều.
Vậy thì cái bài toán trợ giá cũng phải rất là xem xét.
Vậy thì nếu như chúng ta tăng thì cũng phải có cơ sở ở những trả lời ba cái câu hỏi.
Vậy thì những tuyến nào nên tăng vào giờ khung giờ cao điểm?
Mà tôi nghĩ là chỉ có thể xem xét một số tuyến nhất định.
Và phải có căn cứ về đếm khách để mà làm cơ sở xem xét.
Chứ đề xuất mà tăng những cái tuyến, nhiều tuyến.
bặc biệt là những tuyến đi qua trường đại học vào giờ cao điểm
Tôi nghĩ là nó chỉ tăng trợ giá thôi mà nó không tăng hiệu quả.
Tức là trợ giá quá lớn trong khi cái lượng khách vận tải được.
Nó không tăng lên không nhiều.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Phượng.
Sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại 100.
Khu lao động thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Ngô Kim Oanh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 61 trên 151 Hùng Duệ Vương.
Phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Còn về tội trộm cắp tài sản, công an quận Hải An.
Thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Đức Mạnh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú.
tại hai mươi chín trên chín mươi sáu
9/93/81 đường Đà Nẵng.
Phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá.
Trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.